Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố cho biết là đến hết tháng 7, nhờ những nỗ lực vận động tiêm chủng, số ca bệnh sởi trên địa bàn thành phố đã giảm rõ rệt.
Trong khi đó, bệnh sốt xuất huyết đang bước vào mùa dịch theo diễn biến hàng năm với số ca hàng tuần tăng nhanh.
Trong tháng 7, toàn thành phố có 269 ca sởi được báo cáo, giảm 24% so với tháng 6 và giảm 82% so với tháng 1, tháng có số ca bệnh cao nhất trong vòng một năm qua.
Diễn tiến này cho thấy dịch sởi năm 2018-2019 đã đi vào giai đoạn cuối. Sự sụt giảm mạnh số ca bệnh sởi là kết quả từ những nỗ lực rất lớn trong phòng bệnh sởi của cả cộng đồng.
Chiến dịch tiêm vaccine sởi rubella đã bao phủ cho 97,2% trẻ sơ sinh các năm từ 2000.
Trong khi đó, bệnh sốt xuất huyết vào mùa cao điểm, số ca sốt xuất huyết ghi nhận tại thành phố trong tháng 7 là 6.456 ca, tăng 123% so với tháng 6.
Tính chung 7.
Tháng đầu năm là 31.787 ca, tăng 160% so với cùng kỳ năm 2019.